5 năm qua, tỉnh Tuyên Quang đã quy hoạch các vùng sản xuất nông nghiệp hàng hóa tập trung với cam sành, chè, cây lạc và cây bưởi.
Tỉnh cũng đã huy động các nguồn lực để hỗ trợ giống, đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng nông nghiệp nông thôn.
Triển khai các chính sách hỗ trợ nhằm nâng cao giá trị kinh tế trên một đơn vị diện tích, tăng thu nhập.
Giúp người dân không chỉ giảm nghèo mà còn tiến tới làm giàu trên đồng đất quê hương.
Gia đình ông Nguyễn Duy Trọng có gần 700 gốc bưởi các loại trồng theo tiêu chuẩn VietGAP và hướng tới sản xuất theo hướng hữu cơ.
Mỗi vụ thu hoạch gia đình ông Trọng thu về từ 300 đến 400 triệu đồng. Thực hiện chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Đến nay, bưởi Phúc Ninh đã xây dựng được thương hiệu sản phẩm và được dán tem truy xuất nguồn gốc. Mình làm bưởi thông thường là trước là hay bón cái phân hóa học với lại phun thuốc sâu ấy. Bây giờ chúng tôi là bỏ hết rồi, không dùng một tí phân hóa học nào với lại là thuốc hóa học nào.
Không dùng, chỉ dùng nguyên những cái chế phẩm mà mình ủ phân với lại là gừng tỏi ớt mình phun để cho nó cái con sâu bệnh nó sẽ không, mình không phải dùng hóa học nữa, nó không độc hại. Huyện Yên Sơn có hơn 800 hecta trồng bưởi và đã được cấp chứng nhận nhãn hiệu tập thể.
Và chứng thư top 10 thương hiệu nhãn hiệu nổi tiếng Việt Nam, góp phần lớn vào giá trị sản xuất kinh tế nông nghiệp của tỉnh.
với khoảng 1.500 đến 1.600 tỷ đồng một năm.
Hết năm 2019, toàn tỉnh có 65 doanh nghiệp nông nghiệp, 290 hợp tác xã nông lâm thủy sản.
98 hợp tác xã có hợp đồng liên kết sản xuất tiêu thụ sản phẩm.

hết năm hai nghìn mười chín toàn tỉnh có sáu mươi năm doanh nghiệp nông nghiệp hai doanh nghiệp nông lâm thủy sản xuất tiêu thụ sản phẩm